Trong năm 2017, mặc dù kinh tế thế giới còn khó khăn, nhưng lượng kiều hối gửi về nước vẫn tăng cao.
Đội ngũ chuyên gia trí thức, nhà khoa học đã về nước hiến kế để chung tay xây dựng đất nước.
Chính nhờ các chính sách của Đảng, Chính phủ và Nhà nước tới bà con kiều bào đã khiến những người con xa xứ cảm thấy ấm lòng, nhất là khi dịp Tết đến xuân về.
Đến hẹn lại lên, tham dự xuân quê hương là dịp để bà con kiều bào cảm thấy ấm áp và ý thức hơn trong việc chung tay xây dựng một đất nước Việt Nam giàu mạnh.
Sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Gương mặt tươi vui hân hoan của bà con kiều bào.
Đó chính là những hình ảnh dễ nhận thấy khi đến với chương trình Xuân quê hương 2019.
Có những bà con kiều bào lần đầu tiên tham dự xuân quê hương, có những người hơn 30 năm xa xứ trở về Việt Nam.
Và có những kiều bào hầu như năm nào cũng thu xếp về tham dự xuân quê hương.
Đều chung một niềm vui, một cảm xúc xao xuyến và luôn cảm thấy cần phải làm điều gì đó.
Dù nhỏ nhưng góp phần vào sự phát triển kinh tế đất nước.

Một lần thì cái cảm xúc rất là khác biệt.
Ví dụ như cái lần này thì tôi về nước, ngoài cái việc tham dự Xuân Quê Hương và ăn Tết cùng với gia đình.
Thì tôi cũng có tham dự đi cùng với một đoàn doanh nghiệp của Úc.
Họ đã về Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và đi Lạng Sơn để cùng xúc tiến các cơ hội đầu tư.
Và sau cái chuyến đi thì cũng đã có rất nhiều các cái cơ hội được mở ra.
Có thể nói sự phát triển của đất nước Việt Nam không chỉ có sự nỗ lực của các cấp chính quyền.
Nhân dân mà còn có cả sự cổ vũ động viên của bà con kiều bào khắp Nam Châu.
Nhiều bà con đã trở về đầu tư, phát triển sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt là đóng góp vào hoạt động khoa học kỹ thuật.
Chuyển giao công nghệ, tư vấn ý kiến tham gia xây dựng và phát triển đất nước.
Cũng rất là cảm ơn Đảng, Chính phủ cũng như nhà nước và Bộ Ngoại giao.
Đã rất là quan tâm đến những bà con sống ở nơi đất khách quê người.
một trong những cơ hội đầu tư
Một trong những hoạt động rất có ý nghĩa khi tham gia chương trình Xuân quê hương.
Trong ngày bảy tháng 2 là bà con kiều bào đã thực hiện nghi thức thả cá chép.
Tại ao cá Bác Hồ cùng với Chủ tịch nước Trần Đại Quang, lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Đây là nghi thức truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Bởi trong tâm thức của người Việt, cá chép hóa rồng mang ý nghĩa của sự thăng hoa.
Biểu tượng của tinh thần vượt khó, sự kiên trì, bền chí.
Chinh phục tri thức để đi tới sự thành công.
Phóng sinh cá chép ngày Tết ông Công ông Táo còn thể hiện sự từ bi.
Quý báu của người Việt Nam.